Theo thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, vaccine dịch vụ Pentaxim 5 trong 1 phòng các bệnh bạch hầu.
Uốn ván, ho gà, bại liệt và nhất là viêm màng não mủ đã có trở lại sau thời gian tạm hết.
Theo đó, lượng vaccine Pentaxim 5 trong 1 được công ty Sanofi Pasteur tại Việt Nam nhập khẩu về là
Liều và hiện đã phân phối hơn 6.000 liều đến hầu hết các địa điểm tiêm chủng dịch vụ trên.
Địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Từ đầu năm đến giữa tháng 9, công ty Sanofi Pasteur đã phân phối cho thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 31 liều pentaxim trong tổng số 107 liều nhập về Việt Nam.
Trước đó vào giữa tháng 9, Sở Y tế tp Hcm cho biết các doanh nghiệp cung ứng vaccine dịch vụ.
Cho thành phố Hồ Chí Minh tạm thời hết vaccine Pentaxim trong một thời gian ngắn.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết trong thời gian tới, vaccine Infarix Hexa 6 trong 1 sẽ tiếp tục được nhập khẩu.
Với nguồn cung như hiện nay, phụ huynh có thể an tâm đưa trẻ đến tiêm chủng các loại vaccine dịch vụ theo nhu cầu.